Sinh đặc hiệu điều trị. Sau hơn 3 tuần điều trị, bệnh nhân bị vi khuẩn Whitmore ăn cánh mũi đã được xuất viện vào ngày 19 tháng 9.
Chuyên gia bệnh viện Bạch Mai khuyến cáo, bệnh do vi khuẩn Whitmore tuy rất nguy hiểm, có tỷ lệ tử vong cao.
Nhưng nay đã có kháng sinh đặc hiệu điều trị nên có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Tuy nhiên hiện nay bệnh Whitmore chưa có vaccine phòng bệnh, cho nên biện pháp dự phòng cơ bản nhất.
Vẫn là các biện pháp vệ sinh cá nhân, tăng cường phương tiện phòng hộ lao động.
Và tránh để da bàn tay cũng như là da bàn chân, các bộ phận trong cơ thể tiếp xúc với bùn đất hay là nước nhiễm bẩn.
Thưa quý vị, ngang nhiên xẻ thịt đất công là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay.
Năm 2016, thời điểm trước khi được cổ phần hóa với nhiều phương thức khác nhau.
Tổng công ty Cổ phần Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương đã bán hơn 188 ha đất công.
Cho hai công ty liên kết với giá rẻ bất thường.
Trong đó có hơn 43 hectare được coi là đất vàng, nhưng giá bán.
Với giá hơn 581.000 đồng một mét vuông, thậm chí là hơn 145 ha đất công khác được bán với giá là 6 đô la Mỹ một m hai.
Có nghĩa là tương đương khoảng 138.000 đồng một mét vuông.
Mời quý vị và các bạn tìm đọc kỳ 1, Định giá đất vàng rẻ như cho.
Trong khi đó, trên báo Quân đội Nhân dân số ra hôm nay có bài viết tạo điều kiện hạ lãi suất cho vay.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa tiến hành giảm 0,25% với các lãi suất điều hành.
Bao gồm lãi suất tái cấp vốn, lãi suất tái chiết khấu.
Lãi suất cho vay qua đêm, lãi suất chào mua giấy tờ có giá qua nghiệp vụ thị trường mở.
Việc này thì giúp cho các ngân hàng thương mại giảm chi phí vay tái cấp vốn.
Tái chiết khấu từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và qua đó thì tạo điều kiện hạ lãi suất cho vay nhờ chi phí vốn đầu vào được giảm bớt.
Tăng thuế túi ni lông để góp phần bảo vệ môi trường là một trong những giải pháp mà Bộ Tài chính báo cáo.
Nhưng mà chính sách này thì có vẻ như là bất lực khi mà giá bán nhiều loại túi ni lông còn thấp.
Đây là nội dung của bài viết.
Hạn chế túi ni lông, đánh thuế cũng như không được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia thuế, bảo vệ môi trường là khoảng 50.000 đồng một kg.
Thế nhưng giá bán sản phẩm này trên thị trường thì chỉ 20.000 đồng một kg.
Rõ ràng là có vấn đề.
Nếu tính đúng đủ và giám sát chặt chẽ doanh thu của cơ sở sản xuất kinh doanh túi ni lông.
Nhất là các khoản hộ thuế khoán.
Thì chắc chắn là giá túi ni lông phải gấp ít nhất từ 4 đến 5 lần so với hiện nay.
Lúc đó thì ý thức sử dụng túi ni lông sẽ khác.
Và do đó thì cơ quan thuế cần phải nhận trách nhiệm cũng như là giám sát chặt chẽ.
Doanh thu sản xuất kinh doanh túi ni lông để không thất thoát thuế.
Trong khi đó, trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ, mở hướng mới cho nông nghiệp Việt Nam.
Vâng, theo bài viết hiện nay thì nhiều địa phương trên cả nước đã xây dựng thành công mô hình nông nghiệp hữu cơ.
Với không ít mặt hàng được người tiêu dùng đón nhận và xuất khẩu với một số nước.
Tuy nhiên thì để có một nền nông nghiệp hữu cơ vẫn là câu chuyện dài.
Bởi nhiều nguyên nhân như là nguồn vốn đầu tư lớn, chưa có hệ thống tiêu chuẩn quốc gia.
Sản phẩm hữu cơ bị đánh đồng với các sản phẩm nông nghiệp thông thường khác.
Vậy đâu là giải pháp để phát triển nông nghiệp hữu cơ, mở ra hướng đi mới cho nền nông nghiệp Việt Nam?
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3.
Trong khi đó, chuyên mục Cùng suy ngẫm trên báo Nhân dân số ra hôm nay có bài.
Ngăn chặn hành vi phản cảm tại các di sản văn hóa.
Ngay sau khi đăng tải trên Facebook ngày 18 tháng 9, đoạn phim có nội dung thô tục.
Nhằm mục đích là khoe thân của một người mẫu diễn viên đã vấp phải sự chỉ trích dữ dội của cộng đồng.
Bởi lẽ hình ảnh thiếu vải của người mẫu này thì được quay công khai.
Tại một nóc nhà thuộc khu phố cổ Hội An, Quảng Nam.
Vô hình chung là diện mạo của khu đô thị cổ kính thâm niên và được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Bị lợi dụng để thực hiện những hành vi phản văn hóa. Tác giả.
Cho rằng là ngăn chặn những hành vi phản cảm tại các di sản văn hóa là việc làm không thể chậm trễ.
Và đòi hỏi phải triển khai đồng bộ, quyết liệt, có tính răn đe.
Đối với cá nhân có hành vi sai phạm tùy theo mức độ.
Cơ quan chức năng phải xem xét biện pháp xử lý thích hợp.
Cần phải kêu gọi trách nhiệm của cộng đồng trong việc phát hiện và ngăn chặn các sai phạm.
Chỉ có sự vào cuộc tích cực và đồng bộ như vậy thì mới đủ sức ngăn chặn những hành vi cố tình.
Làm tổn thương di sản và tác động tiêu cực đến hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.